Tăng lên mức là 20 đến 23 độ vào buổi trưa và chiều. Tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn và sáng mù còn tiếp tục lặp lại trong buổi đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Tại miền Trung, sáng nay, mưa vẫn tiếp tục xảy ra ở diện giải rác với các tỉnh Trung Trung Bộ.
Nhưng trong những ngày tiếp theo, mưa sẽ giảm xuống chỉ còn ở diện vài nơi.
Nhiệt độ có xu hướng tăng lên, thời tiết hứa hẹn sẽ thuận lợi hơn cho các hoạt động sản xuất.
Lưu thông cũng như là các hoạt động dân sinh khác của người dân.
Tiếp tục giữ thời tiết ổn định trong 3 ngày tới.
Tây Nguyên và Nam Bộ là những khu vực có thời tiết đẹp nhất trên phạm vi cả nước.
Tại đây trời phổ biến ít mưa, rét nhẹ ở Tây Nguyên và se se lạnh ở khu vực Nam Bộ vào buổi đêm và sáng sớm.
Ban ngày dưới tác động sưởi ấm của những tia nắng mặt trời.
Nền nhiệt ở khu vực này sẽ tăng lên ngưỡng là 26 đến 29 độ ở Tây Nguyên và 30 đến 33 độ ở khu vực Nam Bộ.
Tuy nhiên, có một điều đáng lưu ý đối với người dân các tỉnh Nam Bộ.
Đó là tình trạng chiều cường vẫn có khả năng kéo dài đến hết ngày mười sáu.
Nên người dân, mà đặc biệt là người dân tại tp hcm.
Cần cảnh giác với khả năng ngập úng tại vùng trũng thấp trong các khoảng thời gian từ 6 đến 8 giờ sáng và từ 18 đến 20 giờ tối.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ngày và đêm nay, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả phía tây vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Do vậy, bà con ngư dân vẫn nên hạn chế cho tàu thuyền di chuyển vào các khu vực biển động để có thể bảo đảm được an toàn.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.